Kính chào quý vị. Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết vừa liên tiếp triệt phá hai đường dây cá độ bóng đá trên mạng với quy mô lớn, bắt giữ 19 đối tượng.
Ngày 1 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã triệt phá thành công đường dây cá độ bóng đá do Nguyễn Trọng Tùng.
Trú tại thành phố Thanh Hóa cầm đầu, bắt giữ 6 đối tượng khác có liên quan.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Nguyễn Trọng Tùng cùng 6 đối tượng đã sử dụng trang mạng thiết lập nhiều tài khoản cá độ bóng đá.
Đồng thời mở nhiều tài khoản được đăng ký, phân trang và cung cấp cho các con bạc trên địa bàn tỉnh để thực hiện hành vi đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng với số tiền trên 130 tỷ đồng.
Tiếp tục điều tra, công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ 12 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Đây là đường dây cá độ bóng đá có quy mô lớn, hoạt động phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi do Lê Việt Vũ, trú tại thành phố Hà Nội cầm đầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đang mở rộng điều tra đối với nhóm côn đồ đập phá tại một quán nhậu trên địa bàn quận 7.
Sau khi bắt giữ được hai đối tượng trong nhóm có tàng trữ hai khẩu súng và nhiều viên đạn.
Công an quận 7 tp Hcm đã lấy lời khai của Vũ Đức Hoàng và Lê Văn Tuấn để điều tra nguyên nhân vụ đập phá quán nhậu tại phường Tân Quy.
Đây là hai nghi phạm cầm đầu vụ đập phá quán nhậu vào tối ngày 28 tháng 11.
Sau khi gây án, nhóm này đi ô tô đến Kiên Giang để tiếp tục đòi nợ thuê.
Cho một người khác.
Ngày 29 tháng 11, lực lượng chức năng phát hiện Hoàng và Tuấn đang hát karaoke cùng hai người khác nên ập vào bắt giữ.
Thời điểm bị bắt, Hoàng mang theo một khẩu súng và 6 viên đạn, Tuấn giấu trong người một khẩu súng và 8 viên đạn.
Kiểm tra xe ô tô của hai nghi phạm phát hiện 4 mã tấu và 3 bịch ni lông nghi là ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng vừa ra lệnh tạm giữ hình sự đối với Phạm Hoàng Phúc.
Trú tại tổ dân phố 4, thị trấn Bảo Lạc, huyện Bảo Lạc.
Để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 2 giờ ngày 2 tháng 12, Phúc và nhóm bạn ngồi uống rượu tại một quán thuộc tổ 6 thị trấn Bảo Lạc.
Lúc này tại quán có một nhóm thanh niên khác cũng đang ngồi uống rượu, trong đó có Hoàng Văn Quyết.
Trú tại xã Cốc Pàng, huyện Bảo Lạc. Hai nhóm này không hề quen biết nhau.
Trong khi nhậu, giữa Quyết và Phúc có xảy ra to tiếng cãi vã.
Do bức xúc và sẵn có hơi men trong người, Phúc đã dùng kéo tìm được tại quán đâm nhiều nhát vào người khiến Quyết tử vong.
Gây án xong, Phúc vứt hung khí xuống sông và bỏ trốn vào rừng.
Được sự tuyên truyền vận động của lực lượng công an, dạng sáng ngày 3 tháng 12, Phúc đã đến công an huyện Bảo Lạc đầu thú.
Tại thành phố Đà Nẵng, tội phạm mùa World Cup, nhất là tội phạm trộm cắp tài sản có xu hướng gia tăng.
Mới đây, lợi dụng sự sơ hở của người dân đỗ xe ngoài đường không có người trông coi.
Các đối tượng đã bẻ trộm gương chiếu hậu của xe ô tô để bán cho các cơ sở sửa xe.
Vào cuộc điều tra, Công an quận Sơn Trà và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng đã kịp thời bắt giữ các đối tượng.
Bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, chấn áp mạnh loại tội phạm trộm cắp tài sản.
Chiếc xe ô tô BMW X3 để qua đêm trên đường Thành Vinh 3.
Sáng ra, chủ nhà phát hiện bị kẻ gian bẻ trộm cặp gương chiếu hậu trị giá hơn 70 triệu đồng.
Thông tin này nhanh chóng được công an phường Thọ Quang tiếp nhận và báo lên đội cảnh sát hình sự.
Công an quận Sơn Trà.
Trong lúc điều tra, các trinh sát tiếp nhận thêm thông tin.
Cũng trong đêm ngày 19 tháng 11, xảy ra hai vụ trộm gương chiếu hậu xe Mercedes và một chiếc xe bốn chỗ khác.
Nhận định đây cũng là vụ trộm gương chiếu hậu do một nhóm đối tượng thực hiện.
Công an quận Sơn Trà đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố tiến hành điều tra vụ việc.
Xác định hai đối tượng là thực hiện hành vi nghi vấn thực hiện hành vi trộm cắp tài sản, kính ô tô.
Phường Hòa An thì tiến hành trinh sát, giám sát, theo dõi các hoạt động di biến động của đối tượng.
Đối chiếu đặc điểm riêng trên cơ thể của đối tượng như hình xăm, đặc điểm quần áo để đối chiếu với đặc điểm của đối tượng gây án.
Sau khi xác định là chính xác thì tiến hành theo dõi.
Qua hình ảnh camera tại hiện trường, đồng thời áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Chân dung của các nghi phạm dần được hé lộ.
Trưa ngày 25 tháng 11, các trinh sát đã tiến hành bắt giữ Lê Quang Trung Hiếu, 22 tuổi.
Và Võ Văn Đức, 17 tuổi, cùng ngụ tại quận Cẩm Lệ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội.
Tính đến thời điểm bị bắt giữ, các đối tượng này đã thực hiện chót lọt 3 vụ bẻ gương chiếu hậu.
Với tổng giá trị gần 300 triệu đồng.
Về bẻ kính chiếu hậu xe ô tô rồi rủ nhau đi trộm.
Kính chiếu hậu ô tô có giá trị thật rất cao.
Tuy nhiên khi các đối tượng đem bán chỉ thu được từ 1 đến 2 triệu đồng.
Người dân nêu cao tinh thần quản lý bảo vệ tài sản.
Nhất là đặc điểm là tài sản xe ô tô có giá trị cao.
Thì nên gửi ở các bãi xe có người trông coi.
Thứ hai là về công tác quản lý địa bàn.
Thì tăng cường công tác nắm tình hình, quản lý đối tượng, rà soát.
Thứ ba là về để đảm bảo tốt công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thì các hộ dân, người dân nên lắp đặt hệ thống camera giám sát.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân cần gửi ô tô ở những nơi có người trông giữ.
Đồng thời đề nghị những cơ sở kinh doanh phụ tùng ô tô.
Cần tìm hiểu rõ nguồn gốc của các thiết bị xe.
Để tránh tình trạng tiêu thụ tài sản trộm cắp tiếp tay cho các.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang vừa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Lục Ngạn.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản xảy ra tại xã Quý Sơn, huyện Lục Ngạn.
Ngày 2 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở đối với bị can Trương Văn Tư, sinh năm 1969, giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Lục Ngạn.
Bị can Tư, trú tại thị trấn Chủ, huyện Lục Ngạn, bị bắt tạm giam để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang cho biết đã xử phạt vi phạm hành chính đối với ba đối tượng.
Không đăng ký ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự mà cho vay có cầm cố tài sản.
Hoặc không cầm cố tài sản mà lãi suất vượt quá lãi suất quy định.
Ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Bắc, chú tại tỉnh Ninh Bình, Ngô Tôn Hoàng, chú tại tỉnh Đắk Lắk và Hà Tấn Nhật, chú tại tỉnh Bắc Giang.
Trước đó, cơ quan công an phát hiện ba đối tượng có biểu hiện hoạt động cho vay lãi nặng trên địa bàn xã Mỹ Phong nên tiến hành làm việc.
Ba đối tượng thừa nhận cho hai người dân vay lãi nặng với mức lãi suất trên 300% một năm.
Căn cứ mức độ vi phạm, Ủy ban nhân dân thành phố Mỹ Tho ra quyết định xử phạt mỗi đối tượng.